Những tác động của đợt mưa lũ vừa qua vẫn đang tiếp tục ảnh hưởng đến người dân.
Hàng trăm tàu thuyền ở khu vực biển Cửa Đại, thành phố Hội An, Quảng Nam và các vùng lân cận hiện đang phải nằm bờ, không thể ra khơi được.
Nguyên nhân là sau đợt mưa lũ kéo dài trong suốt tháng 12 và gió mùa đông bắc đã làm cho khu vực cửa biển bị bồi lấp nặng.
Việc bồi lấp ở khu vực cửa biển Cửa Đại đã ảnh hưởng rất lớn đến việc ra khơi khai thác thủy sản và đi lại của người dân nơi đây.
Đây là bến Cửa Đại, thành phố Hội An.
Những ngày qua có đến hàng trăm tàu cá vẫn neo đậu không thể vươn khơi đánh bắt được do cửa biển bị bồi lấp một khối lượng đất cát lớn.
Vị trí bị bồi lấp cách bờ khoảng 1 km về hướng đảo Cù Lao Chàm.
Theo người dân địa phương, nguyên nhân khiến cho cửa biển bị bồi lấp là do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc và lũ từ thượng nguồn đổ về vừa qua đã làm lấp dòng chảy.
Chừng lở hết rồi bù đắp lại cái mấy cái chỗ mà mương á, mấy cái chỗ mương mà mình thường đi ra đi vô á, chừng lấp hết trơn lại rồi.
Từ cho nên là nhân dân đi không được.
Cái tình hình bồi lấp cửa biển Cửa Đại diễn ra hết sức là nghiêm trọng.
Như vậy là hiện nay một số phương tiện là từ 20 CV trở lên là không thể ra được.
Do hiện nay cái luồng lạch cạn, mực nước cao nhất thì chỉ khoảng đến từ 1,5 m đến 2 m.
Còn mực nước thấp nhất thì khoảng 1 mét.
Cho nên cái điều kiện đi lại của ngư dân nói riêng cũng như.
Các phương tiện đi ra vào cửa biển Cửa Lạch rất là khó khăn.
Việc cửa biển Cửa Đại bị bồi lấp không chỉ làm cho các tàu của phường Cửa Đại phải nằm bờ.
Mà còn có hàng trăm tàu cá từ các nơi khác đang neo đậu tại cửa biển này cũng không thể di chuyển ra khơi được.
Để khắc phục tình trạng này, thành phố Hội An đã cử các cơ quan chức năng đến hiện trường.
Tiến hành khảo sát, tìm kiếm giải pháp khắc phục.
Trước mắt, cơ quan chức năng sẽ huy động lực lượng nạo vét khẩn cấp luồng phía Bắc.
để tạo luồng lạch cho tàu thuyền ra vào thuận lợi. Qua cái khảo sát này là một mặt thành phố đã kiến nghị với tỉnh rồi và sẽ cho là nạo vét khẩn cấp, phối hợp với đoạn quản lý đường thủy nội địa là điều chỉnh là các phao vị trí phao luồng hiện tại tại trong cửa, vị trí phía ngoài để đảm bảo cái luồng lạch trước mắt cho các phương tiện ra vào. Cái thứ hai là đồn biên phòng sẽ cấm tất cả các phương tiện, kể cả có tải và không tải, nó không đảm bảo an toàn là không cho ra vào cửa để đảm bảo an toàn về con người. Cái thứ ba là sẽ tiến hành nạo vét khẩn cấp. Cái vị trí luôn nạo vét là sẽ được khảo sát định vị.
Thể thống nhất với nhau giữa thành phố và đoàn quản lý đường thủy nội địa cho làm ngay. Trong thời tiết hiện nay thì có lẽ là phải làm ngay để đảm bảo một cái luồng có thể là cái cao trình là khoảng là 4 mét để các phương tiện trong cái thời gian từ nay cho đến Tết là có thể đi lại. Theo người dân địa phương, cách đây 3 năm tại khu vực cửa biển Cửa Đại.
Cũng đã bị bão lũ gây bồi lấp, gây ách tắc giao thông đường thủy từ đất liền.
Ra đảo Cù Lao Chàm.
Sau đó Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam và tỉnh Quảng Nam đầu tư hàng chục tỷ đồng.
Để nạo vét, khơi thông cho tàu thuyền ra vào.
Tuy nhiên đến nay cửa biển này vẫn bị bồi lấp trở lại.
Làm ảnh hưởng đến việc ra khơi đánh bắt của ngư dân và phát triển du lịch.
Thiết nghĩ sau đợt mưa lũ, bồi lấp lần này, Bộ Giao thông Vận tải và tỉnh Quảng Nam.
Cần có giải pháp lâu dài trong việc chống bồi lấp tại cửa biển này.
Nhằm ổn định đời sống người dân và góp phần thúc đẩy du lịch phát triển bền vững hơn.